Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 5.
Và tình hình mưa lũ để chủ động ứng phó kịp thời với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đến sáng ngày 17 tháng 9, số tàu cá của Quảng Nam đang hoạt động trên biển là 553 tàu với 5.684 lao động.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo các đài thông tin tìm kiếm cứu nạn thường xuyên phát các bản tin.
Về diễn biến của bão số 5 để các phương tiện tàu cá chủ động phòng tránh, đồng thời duy trì lực lượng phương tiện.
Thường trực sẵn sàng tham gia trực chiến, cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Ubnd tỉnh Quảng Nam yêu cầu các địa phương hướng dẫn nhân dân và các cơ quan đóng trên địa bàn tổ chức kiểm tra.
Chẳng chống nhà cửa, trụ sở làm việc, kho tàng, các trường học, cơ sở y tế, nhà sinh hoạt cộng đồng, bảo đảm an toàn.
Chặt tỉa cành cây, khai thông cống rãnh để hạn chế thiệt hại do mưa lũ, nghiêm cấm các tàu thuyền ra khơi.
Bao gồm cả ghe thuyền của các xã bãi ngang ven biển hoạt động gần bờ cho đến khi bão tan.